Hiểu hơn về giá trị thắng lợi của sự nghiệp cách mạng đã đạt được, tiếp nối truyền thống cha ông, học tập tấm gương đạo đức sáng ngời của lớp người đi trước, tự tu dưỡng, rèn đạo đức của bản thân, cống hiến sức trẻ để xây dựng thủ đô và đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Mới đây, Sở Công Thương Hà Nội đã phối hợp với Cảnh sát phòng cháy chữa cháy rà soát danh sách 1.147 cơ sở thuộc diện điều chỉnh của nghị quyết số 05 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Quy định về việc xử lý các cơ sở không đảm bảo yêu cầu về phòng cháy chữa cháy được đưa vào sử dụng trước Luật phòng cháy chữa cháy 2001 trong chức năng quản lý của sở.
Về lĩnh vực kinh doanh xăng dầu, trên địa bàn thành phố Hà Nội có 44 cửa hàng không thường xuyên duy trì đảm bảo điều kiện về phòng cháy chữa cháy, 5 cửa hàng xăng dầu bị tạm đình chỉ hoạt động, 4 cửa hàng xăng dầu bị đình chỉ hoạt động do không đáp ứng điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Đại tá Trần Văn Vụ, trưởng phòng hướng dẫn chỉ đạo về phòng cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội cho biết, danh sách 1.147 cơ sở nói trên đã được phổ biến đến tận cơ sở để các quận huyện tiến hành rà soát các cửa hàng kinh doanh ga hóa lỏng, trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, điện lực.
Cục Thuế Hà Nội vừa công khai danh sách 272 doanh nghiệp nợ thuế phí tháng 8 trên địa bàn với tổng số nợ lên tới hơn 1.001 tỷ đồng.
Đặc biệt có đến 156 doanh nghiệp từ những năm trước đây vẫn chây ì không nộp tiền thuế.
Trong số 272 doanh nghiệp nợ thuế, có 12 doanh nghiệp nợ tiền thuê đất với tổng số nợ hơn 72 tỷ đồng.
Ngoài ra còn có 260 doanh nghiệp nợ thuế phí với số tiền 928 tỷ đồng.
Trong đó có đến 156 doanh nghiệp nợ từ năm 2015, 2016 hoặc 2017 và bị Cục Thuế Hà Nội điểm tên nhiều lần.
Từ đầu năm 2018 đến nay.
Cục Thuế Hà Nội đã đăng công khai trên 1.000 đơn vị nợ tiền thuế, phí với tổng số tiền nợ đã đăng công khai là gần 4.000 tỷ đồng.
Kết quả sau khi đăng đã có 273 doanh nghiệp và dự án nộp hơn 97 tỷ đồng.
Thành đoàn Hội đồng đội thành phố Hà Nội vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô năm học 2017-2018.
Triển khai công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô năm học 2018-2019.
Công tác đội và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô năm học 2017-2018 ghi nhận sự cố gắng của 30 đoàn thanh niên.
Hội đồng đội quận, huyện, thị xã, 1.326 liên đội và hơn 1 triệu thiếu nhi.
Qua đó đã đạt được những chuyển biến tích cực đi vào chiều sâu với nhiều nội dung, hoạt động, hình thức mới đa dạng và phong phú.
Các mô hình thiếu nhi thủ đô thi đua thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy.
Nghìn việc tốt, bạn giúp bạn, mô hình sân chơi cuối tuần.
Chương trình rèn luyện đội viên, chương trình 1 triệu quyển vở ủng hộ thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Thắp sáng ước mơ tuổi trẻ thủ đô tiếp tục được triển khai hiệu quả và rộng khắp trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị và các bạn, 73 năm về trước, trong rừng cờ hoa tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Nơi Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập ngày hai tháng 9 năm 1945, có những lá.
Cờ đỏ sao vàng do chính tay những người thợ làng Từ Vân, xã Lê Lợi, huyện Thường Tín sản xuất.
Từ đó đến nay, duy trì phát huy truyền thống của cha ông để lại.
Đã có hàng triệu lá cờ đỏ sao vàng được sản xuất tại đây đến với mọi miền Tổ quốc.
Phục vụ những ngày lễ trọng đại của dân tộc.
Nhân dịp này, xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Để hiểu rõ hơn về công việc làm cờ Tổ quốc ý nghĩa và đầy tự hào này.
Càng gần đến dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Những gia đình làm cờ Tổ quốc ở làng Tử Vân, xã Lê Lợi, huyện Thường Tín lại bận bịu hơn.
Công việc này đối với người thợ ở đây không chỉ thiêng liêng, đáng tự hào.
Mà nó còn mang đến cho ngôi làng cuộc sống ngày một ấm no hơn.
Đã có biết bao lá cờ Tổ quốc sản xuất tại đây gắn liền với mọi nấc thang lịch sử của đất nước.
Theo như lời kể lại, làng Tử Vân từ xưa đã nổi tiếng khắp nơi với nghề truyền thống thêu, dệt.
Nghề may cờ Tổ quốc ở làng Tử Vân bắt đầu từ những ngày cách mạng tháng 8 năm 1945.
Một số người thợ đã may mắn được trực tiếp tham gia sản xuất tại tổ cờ đỏ trên phố Hàng Bông.
Và được giao nhiệm vụ may cờ Tổ quốc phục vụ cách mạng. Cái ngày xưa mà tôi được nghe kể lại các cụ là còn giấu giếm.

Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.